Công an thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Quý, 31 tuổi, ở phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh.
Và quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Phương, 34 tuổi, ở huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc.
Về tội làm lây truyền dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Quý và Phương có quan hệ tình cảm sống với nhau như vợ chồng.
Mặc dù tại thời điểm từ ngày 9 tháng 6 cho đến ngày 11 tháng 6, thành phố Bắc Ninh áp dụng giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, thế nhưng hai đối tượng đều không chấp hành.
Hai đối tượng có lịch trình di chuyển phức tạp trên một số tuyến đường thuộc thành phố Bắc Ninh.
Như phường Đại Phúc, Võ Cường, Kinh Bắc dẫn đến lây bệnh cho một số người khác.
Quá trình làm việc với lực lượng công an, cả Quý và Phương khai báo không đầy đủ.
Về các trường hợp đã tiếp xúc gần gây khó khăn cho công tác điều tra truy vết.
Tuy nhiên, công an thành phố Bắc Ninh đã nhanh chóng đấu tranh xác định rõ hành vi vi phạm của các đối tượng.